Đóng bất kỳ chi phí nào. Điều đó giúp Bình an tâm điều trị. Rồi khi sức khỏe đã ổn định hơn, Bình lại viết những mẩu giấy khác gửi bác sĩ.
Khi đó anh tâm sự: "Khi nào em xuất viện, em sẽ mời bác sĩ đi nhậu nhé."
Dòng chữ của bệnh nhân thở máy còn đủ tỉnh táo, viết vào tờ giấy, đã đả kích rất mạnh mẽ đến những người bác sĩ.
Không biết nó là thông điệp gửi gắm niềm hy vọng hay tuyệt vọng.
Nhưng những bác sĩ, y sĩ tâm huyết tận tâm tận lực với nghề cứu người.
Đã ngày đêm nỗ lực giành lại sự sống cho bệnh nhân bằng bất cứ giá nào. May mắn, sau một tháng chiến đấu không mệt mỏi của đội ngũ y bác sĩ, tình trạng tổn thương phổi của bệnh nhân Bình giảm dần và cơ thể dần phục hồi. Sau mọi nỗ lực, đến ngày 4 tháng 9, Bình đã được rút ống nội khí quản, chỉ cần hỗ trợ thở bằng oxy kính. Ngày 18 tháng 9, các bác sĩ hội chẩn và đánh giá còn tình trạng xơ phổi, cần thêm thời gian để phục hồi chức năng hô hấp.
Sức khỏe của mình đã ổn định, cơ lục đang phục hồi dần.
Nên Bình được chuyển về tuyến dưới để tiếp tục tập phục hồi chức năng.
Sau gần một tháng điều trị tích cực, đến ngày 4 tháng 9, Bình được rút ống nội khí quản.
Hiện tại bệnh nhân chỉ cần hỗ trợ thở bằng oxy kính.
Ngày 18 tháng 9, các bác sĩ hội chẩn và đánh giá còn tình trạng xơ phổi.
Cần thêm thời gian để phục hồi chức năng hô hấp.
Chứng kiến từng ngày diễn biến của bệnh nhân Bình từ lúc phải đặt ống nội khí quản.
Thạc sĩ Hoàng Minh Hoàn, điều dưỡng trưởng Trung tâm Hồi sức tích cực chia sẻ.
Chúng tôi mừng vì bệnh nhân khỏi bệnh đã tăng.
Có rất nhiều bệnh nhân với thể trạng nặng như thế này được hồi phục và cứu chữa kịp thời.
Có lúc bệnh nhân nản chí nhưng các anh chị em điều dưỡng.
Y bác sĩ cố gắng động viên để Bình ngồi lên, tập phục hồi chức năng.
Bình mới cưới vợ nhưng chưa có con, phải cố gắng để cho Bình được trở về với gia đình, chị Hoàn nói.
Theo dõi diễn biến hàng ngày của Bình tiến triển tốt lên.
Giảm từng phần trăm oxy trên máy thở.
Đến lúc có thể rút được ống nội khí quản là cả một sự chuẩn bị rất công phu.
Tỉ mỉ từ các y bác sĩ, điều dưỡng.
Khi chuẩn bị rút ống nội khí quản, bệnh nhân rất sợ, hốt hoảng và thở rất nhanh.
Anh chị em y bác sĩ đều phải đứng bên cạnh động viên.
Không niềm vui, hạnh phúc nào bằng khi bệnh nhân mình chăm sóc điều trị đã phục hồi một cách ngoạn mục.
Bình có chia sẻ hiện tại rất nhớ vợ và gia đình.
Hy vọng sau này bạn ấy có thể quay trở lại hòa nhập.
Với cuộc sống tốt hơn, bác sĩ Hoàn chia sẻ.
Bên trong các bệnh viện hồi sức tích cực điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Chưa bao giờ ranh giới giữa sự sống và cái chết lại gần đến như vậy.
Tuy nhiên, các chiến binh áo trắng của chúng ta đã làm mọi cách.
Âm thầm hy sinh để chiến đấu, giành giật lại dù là những tia sáng nhỏ nhoi cho các bệnh nhân.
Tại Bệnh viện Hồi sức tích cực COVID-19 tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Từng khoảnh khắc nơi đây đều ghi dấu nỗ lực của các y bác sĩ.
Từng ngày từng giờ.
Giành giật sự sống cho bệnh nhân.
Trong số hàng trăm bệnh nhân được chữa trị tại Bệnh viện Hồi sức tích cực COVID-19 thành phố Thủ Đức.
Có không ít bệnh nhân diễn tiến nặng, nguy kịch.
Các bác sĩ phải can thiệp ECMO, lọc máu liên tục.
Bác sĩ trưởng khoa 2 Trần Thanh Linh.
Phó Giám đốc Bệnh viện Hồi sức tích cực COVID-19 Thủ Đức, tp Hcm cho biết.
Hiện nay bệnh viện có 3 khu vực bệnh nhân nặng.
Lúc đầu dự kiến chỉ có 29 phòng, mỗi phòng một giường bệnh.
Nhưng do dịch bệnh diễn biến phức tạp quá.
Nên hiện nay mỗi phòng hai tăng lên thành giường.
Nghĩa là đủ chỗ cho 58 bệnh nhân nặng.
Tất cả các giường đều đã kín hết.
Không ít lần đổ mồ hôi rơi nước mắt vì mệt mỏi.
Vì bất lực khi chứng kiến bệnh nhân phải ra đi.
Vậy nhưng các bác sĩ y tế vẫn luôn cố gắng làm việc ngày đêm.
Vì ngay tại đây vẫn còn nhiều bệnh nhân đang ở lằn ranh giữa sự sống và cái chết.
Bác sĩ Trần Thanh Linh tâm sự thêm.
Anh em làm trong đây từng đối diện với rất nhiều trường hợp tử vong.
Thực sự nhiều lúc mình cảm thấy mình bất lực.
Nhưng bên cạnh đó có những trường hợp nguy kịch đã cứu được.
Ví dụ như sáng nay, mình đi rút được ống nội khí quản của rất nhiều ca.
Đó là động lực để anh em tiếp tục nỗ lực trong những ngày tháng tiếp theo.
Nhiều lúc không còn nhớ hôm nay là thứ mấy.
Trong tâm trí của bác sĩ Trần Thanh Linh cùng các đồng nghiệp bây giờ.
Tràn ngập chỉ số sinh tồn của các bệnh nhân.
Nỗ lực và kiên trì đương đầu với dịch bệnh.
Các y bác sĩ nơi đây đang từng bước kéo giảm tỷ lệ bệnh nhân tử vong.
Cũng từ nơi đây, nhiều bệnh nhân như từ cõi chết trở về.
Được đoàn tụ cùng người thân, gia đình trong niềm hạnh phúc và biết ơn vô hạn.
Thưa quý vị, đối với những ca bệnh COVID-19.
Những người cao tuổi luôn là trường hợp vô cùng lo ngại.
Bởi cao tuổi, thể trạng yếu, nhanh trở nặng.
Tuy nhiên, ca bệnh của cụ NTD, 98 tuổi được cho là vô cùng thần kỳ.
Và cũng là trường hợp đặc biệt và được các y bác sĩ đặt nhiều tâm huyết.
Quyết tâm chữa trị cao nhất tại Bệnh viện Giã chiến quận 7 tp hcm.
Cụ NTD được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Thông qua việc lấy mẫu xét nghiệm cộng đồng.
Cụ nhập viện ngày 11 tháng 8 với triệu chứng khó thở.
Khi tiếp nhận, các bác sĩ khoa hồi sức cấp cứu đã đặc biệt lưu ý.
Vì tuổi của cụ rất cao, cần phải đưa ra phác đồ điều trị phù hợp.
Ngay lập tức các bác sĩ tiến hành khám, xử trí khẩn cấp ban đầu.
Thực hiện các xét nghiệm máu.
Khi máu động mạch, đo điện tim và chụp X quang phổi tại giường.
Kết quả xét nghiệm cho thấy.
Cụ bị suy hô hấp nghiêm trọng, viêm phổi do SARS-CoV-2.
Cơ địa suy kiệt nặng và tiên lượng xấu.
Trong suốt quá trình điều trị.
Tình trạng của cụ nhiều lần diễn biến tiêu cực, phải thở bằng máy.
Dù gặp nhiều khó khăn do tình trạng sức khỏe cụ quá yếu.
Nhưng các y bác sĩ luôn cố gắng hết mình.
Xử trí kịp thời, chăm sóc tích cực.
Tận dụng từng giây phút để giành lại sự sống cho cụ.
Sau 20 ngày điều trị với sự chăm sóc hết lòng.
Tận tụy của các y bác sĩ.
Tình trạng viêm phổi, suy hô hấp, suy kiệt, nhiễm trùng và loét tì đè của cụ.
Dần được kiểm soát theo phác đồ điều trị của Bộ Y tế.
Cụ không cần hỗ trợ bằng oxy, thở khí trời và tự ăn uống được.
Cụ đã được xét nghiệm và chẩn đoán hình ảnh.
Kết quả khẳng định PCR âm tính, không còn triệu chứng lâm sàng.
Và được xuất viện ngày 30 tháng 8.
Chuyện cụ D, người cao tuổi nhất trong số các bệnh nhân được ghi nhận đến nay của quận 7.
Đã đánh bại COVID-19.
Là niềm vui không chỉ của gia đình cụ.
Mà còn là niềm vui chung, là sự ghi nhận nỗ lực rất lớn.
Tinh thần đoàn kết của y bác sĩ Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 quận 7 số 1.
Khi đã điều trị thành công vượt ngoài mong đợi cho một ca bệnh thật sự rất khó khăn.
Những y bác sĩ với bộ đồ bảo hộ.
Thay cho chiếc áo blue trắng hàng ngày.
Thật sự là những anh hùng nơi tuyến đầu chống dịch.
đang ngày đêm giành giật sự sống cho từng bệnh nhân.
Họ không màng nguy hiểm, âm thầm nỗ lực mà không mong sẽ được vinh danh.
Chỉ đơn giản lấy việc điều trị cho bệnh nhân thoát khỏi cửa tử.
Được khỏe mạnh trở về với gia đình là niềm vui, hạnh phúc.
Và là động lực to lớn để tiếp tục cố gắng điều trị bệnh nhân.
Thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Nếu yêu thích, quý vị đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh.
Để nhận thông báo về những video mới nhất.
Rất vui khi được đồng hành cùng quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.
Xin chào và hẹn gặp lại.